Liên quan đến vụ xe ô tô khách chở đoàn cán bộ hưu trí 29 người lao xuống vực xảy ra vào chiều ngày 25 tháng 2 tại quốc lộ 2B thuộc xã Hồ Sơn, huyện Tam Đảo, khiến một người bị thương.